Vẫn biết là đồ Nhật bền tốt nhưng không nên nhập rác về.
Hãy tự phát triển và để doanh nghiệp Việt Nam sản xuất, làm chủ công nghệ.
Tàu cũ xin miễn phí về khai thác.
Vậy khách đi cũng có được miễn phí đâu.
Kỹ thuật của Nhật thì đáng tin cậy.
Nhưng nhập về để cải tạo, lại thêm thói quen xài đồ cũ như thế này.
Thì bao giờ mới công nghiệp hóa được?
Giá vé cao, tốc độ chậm, vệ sinh kém.
Rất khó để đường sắt thu hút người dân lựa chọn.
Hãy thay đổi từ tư duy.
Theo Nghị định 65/2018 quy định.
Tại điều 18, niên hạn sử dụng đối với đầu máy toa xe chở khách không quá 40 năm.
Đối với toa tàu đã qua nhập khẩu thì không quá 10 năm với chở khách.
Và 15 năm với chợ hàng.
Bài học 160 toa tàu cũ cách đây 5 năm vẫn còn nóng hổi.
Và không chỉ có ngành đường sắt.
Đã có quá nhiều cái giá phải trả.
Khi Việt Nam nhập khẩu những công nghệ, dây chuyền, thiết bị lạc hậu.
Để rồi những tưởng sẽ tiết kiệm được.
Nhưng sau đó lại trở thành những khoản lãng phí khổng lồ.
Hãy nhìn những công trình ngàn tỷ biến thành sắt vụn.
Biến thành những đại án để thận trọng và quyết định.
Cư dân mạng mong rằng đường sắt Việt Nam dù đang rất khó khăn.
Thì phải tiến lên chứ không thể chạy lùi.
Bạn nghĩ sao về kiến nghị nhập hàng chục toa tàu cũ từ Nhật Bản?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong mấy ngày gần đây do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 8.
Nhiều địa phương trên cả nước đã xuất hiện tình trạng mưa lớn kéo dài.
Điều này đã gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an toàn giao thông.
Đáng chú ý tại một số tỉnh miền Trung đã xuất hiện tình trạng ngập lụt.
Tại một số tuyến quốc lộ chính hay tại một số địa phương khác.
Thì mưa lớn còn gây sạt lở ở nhiều tuyến đường.
Trước thực trạng trên, Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Triển khai quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai, dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Sẵn sàng hỗ trợ, ứng cứu người dân trong mưa lũ để hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, hơn 50 mét tà luy âm đã bị sụt lún, sạt lở.
Đây là tình trạng chung tại một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Còn tại Thừa Thiên Huế, lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh.
Kéo theo một số điểm ngập cục bộ tại khu dân cư như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Tại một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông ngập từ 30 đến 50 cm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kịp thời có mặt.
Đội mưa, lội nước để điều tiết giao thông, giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự, ổn định.
Tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ủn tắc giao thông.
Để tăng cường các biện pháp ứng phó với tình hình mưa lũ.
Lực lượng công an trên cả nước đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cơ động.
Về các địa bàn sung yếu bị ngập sâu.
đồng thời lực lượng công an trên cả nước đã huy động tối đa lực lượng phương tiện trang thiết bị cơ động

tổ chức chốt chặn cảnh báo đến người tham gia giao thông
đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác

Nhận diện được và có những cái đảm bảo an toàn cho cả mình cũng như phương tiện khác. Hiện nay cái lượng nước.
Nó đã tích trữ ở trong lòng đất là rất là nhiều. Do vậy là cái tình trạng mà đất đá nó rơi thì vẫn còn. Do vậy khuyến cáo bà con là.
tại tỉnh hòa bình có mấy cái điểm sạt lở

Đang tiếp tục xây dựng phương án di rời người dân ở những.
và giải phóng giao thông cho đến hiện nay thời điểm này
thì về cơ bản giao thông đã được thông trong toàn tỉnh

Suốt của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp đối với các địa phương, đặc biệt là.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát và các địa phương đang từng bước chuyển sang.
tại một số tỉnh miền trung như quảng bình quảng trị thừa thiên huế
đã xảy ra tình trạng ngập lụt sạt lở nghiêm trọng
ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an toàn giao thông trên tuyến

ước tính thiệt hại ban đầu khoảng hơn năm trăm linh triệu đồng
như tại hòa bình mặc dù mưa không lớn nhưng kéo dài nhiều ngày liên tục
tích tụ lượng nước trong đất lớn phá vỡ kết cấu địa chất